Do ảnh hưởng của vùng áp thấp từ phía Tây nên trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục không mưa và có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 22 đến 35 độ.
Có nơi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 35 độ.
Phải đến ngày 25 thì có khả năng Bắc Bộ sẽ có mưa rào rải rác, giúp cho nền nhiệt giảm đi.
Nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng phổ biến là không mưa.
Có nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi còn cao hơn.
Và cũng đến ngày 25, khi mưa rông xuất hiện giúp cho nền nhiệt tại đây giảm đi đôi chút.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Lui xuống Trung Bộ, ngày mai, nắng nóng sẽ còn duy trì và mở rộng hơn ra ở các nơi khác.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với mức nhiệt cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nơi là trên 38 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí giảm thấp.
vì vậy người việt nam sẽ không có nắng nóng
Khả năng xảy ra hỏa hoạn, cháy rừng gây nguy hiểm.
Và cũng từ ngày 25, khi mưa rông xuất hiện thì nền nhiệt tại đây sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo là ít mưa, ngày có nắng nhiều với mức nhiệt là 22 ba mươi sáu độ.
Có nơi sẽ còn cao hơn và xảy ra nắng nóng cục bộ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là có nắng nhiều và nhiệt độ vẫn duy trì ở ngưỡng cao.
Đạt trong khoảng là 19 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi như là Ajunpa hay là Cát Tiên.
Nhiệt độ cao trên mức 34 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng phổ biến là không mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ ngày đêm trên khu vực này là từ 22 đến 34 độ.
Khu vực miền Đông của Nam Bộ thì tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt độ cao hơn khoảng từ 2 cho đến.